Thưa quý vị, những sản phẩm giải trí hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến tâm lý, hành vi và lối sống của giới trẻ.
Nếu những sản phẩm này chứa đựng nội dung tiêu cực sẽ tác động xấu đến tâm lý của người xem.
Và những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Điều này đặt ra câu hỏi cần có những giải pháp nào trong công tác quản lý, kiểm duyệt sản phẩm nghệ thuật.
Đây sẽ là câu chuyện được đề cập đến trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ít phút tới.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng đến với phần tin tức cập nhật lúc 6 giờ.
Các thành phố của nước ta chỉ ghi nhận 2.709 ca mắc COVID-19, giảm 413 ca so với ngày.
Trước đó, Hà Nội vẫn dẫn đầu với 711 ca. Các tỉnh phía Bắc tiếp tục giảm mạnh ca mắc mới như Phú Thọ còn 242 ca, Yên Bái 147 ca.
Quảng Ninh 141 ca, Tuyên Quang 119 ca, Lào Cai 89 ca, Thái Bình 80 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua chỉ ghi nhận 19 ca.
Việt Nam đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tới nay đã có trên 1,5 triệu trẻ em ở lứa tuổi này tiêm mũi 1.
Tổng số liều vaccine đã tiêm trên cả nước.
Đến nay là 215 005 042 liều.
Bộ Y tế vừa dự thảo phương án đảm bảo công tác y tế ứng phó với các tình huống dịch COVID-19 trong 2 năm.
2022-2023 để xin ý kiến thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và Ủy ban nhân dân 63 tỉnh thành phố, các đơn vị liên quan.
Các tình huống dịch covid mười chín trong giai đoạn chuyển tiếp.
Từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững như sau.
Tình huống thứ nhất, chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa, tuy nhiên do cộng đồng đã có miễn dịch.
Nên số trường hợp tăng nặng và tử vong giảm dần, dẫn đến các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước.
Hoặc xuất hiện biến chủng mới của virus sars cov hai nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Tình huống thứ hai, xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine hoặc miễn dịch.
Khiến ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong.

Cũng là thời điểm toàn lực lượng công an thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công.

Cho đơn vị chức năng xác minh xử lý.
Ba đối tượng trong vụ án giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng xảy ra tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa sa lưới pháp luật.
Sau khi gây án vào ngày 14 tháng 4 năm 2022, ba đối tượng bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam.
Và đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Yên Bái.
Tp Hcm, Đồng Nai, Tây Ninh và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an bắt giữ.
Ngày 14 tháng 4 năm 2022, tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ nhóm thanh niên dùng súng thanh toán nhau dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng sau khi gây án được xác định đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam theo đường bộ.
Tiếp nhận thông tin yêu cầu phối hợp, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã yêu cầu các cục nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với công an các địa phương.
Vào cuộc điều tra, truy xét nóng các đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin thì tổ công tác của phòng trọng án đã khẩn trương xây dựng kế hoạch phối hợp với các công an các tỉnh.
Là Đồng Nai, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh xác minh truy bắt các đối tượng.
Do đối tượng chính Hoàng Trọng Mẫn là đối tượng luôn thủ sẵn hai khẩu súng trong người.
Nên kế hoạch truy bắt được vạch ra tỉ mỉ hơn nhằm đảm bảo an toàn cho quần chúng nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ tham gia truy bắt.
Và chính bản thân các đối tượng.
Tổ công tác là không quản là ngày đêm và kể cả những ngày lễ để mà tiến hành khẩn trương xác minh truy bắt.
Dựng lại hành trình tẩu thoát của các đối tượng.
Đến ngày 2 tháng 5 thì chúng tôi đã xác định được là cả ba đối tượng đang lẩn trốn.
Ở trong một căn phòng ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì chúng tôi đã tổ chức mật phục và chọn thời điểm là khi đối tượng chính ra ngoài.
Để áp sát, khống chế và tiến hành bắt giữ cả ba đối tượng một cách an toàn.
Khám xét trên người và tại nơi lẩn trốn của các đối tượng.
Tổ công tác thu giữ được một khẩu súng quân dụng hiệu K59.
Một khẩu súng tự chế, 21 viên đạn và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng cùng quê Thái Nguyên.
Và Đặng Văn Đồng, quê Nghệ An, bước đầu đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng mà cũng không ngờ là lại bắt nhanh đến vậy.
Trước đó ngày 28 tháng 4 năm 2022, đối tượng liên quan đến vụ án là Đỗ Mạnh Linh.
chú thành phố Yên Bái đã đến cơ quan công an đầu thú.
Kết quả vây bắt nhanh nhóm đối tượng trên đã thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Làm việc không ngừng nghỉ, kiên quyết đấu tranh với tội phạm của lực lượng công an.
Quyết tâm đưa cái ác ra trừng trị trước pháp luật, góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cần có những giải pháp cụ thể nào?
Trong công tác quản lý, kiểm duyệt các tác phẩm nghệ thuật.
Cùng trao đổi trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Người vi phạm giao thông có thể nộp phạt nguội vi phạm giao thông tại nơi cư trú.
theo thông tư mới chính thức có hiệu lực kể từ ngày hai mươi một tháng năm
21 tháng 5. Thưa quý vị, một sản

Tuy nhiên, nhân vật trong câu chuyện này xuất hiện nhiều hình ảnh mang tính tiêu cực.
Như cảnh đuổi bắt, đập phá, bạo lực và cuối cùng là chọn cách tự tử.
Điều này đã tác động mạnh đến tâm lý của không ít người theo dõi.
Và theo nhiều ý kiến thì nội dung của MV này rất dễ dẫn đến những ẩn họa khôn lường.
Đặc biệt là tác động tiêu cực tới suy nghĩ và hành vi của giới trẻ hiện nay.
Các cơ quan chức năng thì cho biết đang phối hợp xử lý vụ việc theo hướng tạm dừng phát hành MV.
Sau vài giờ ra mắt, MV mới nhất của ca sĩ Sơn Tùng MTP.
Với phần hình ảnh được cho là cổ suý bạo lực và tự sát.
Đã có gần chục triệu lượt xem, một con số ước mơ của bất kỳ nghệ sĩ nào.
Thế nhưng điều đáng lo ngại trong số những lượt xem ấy.
Phần lớn sẽ là các em nhỏ ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đáng nói hơn, MV ra đời trong bối cảnh vừa xảy ra nhiều sự việc đau lòng.
Liên quan đến các em nhỏ lứa tuổi thanh thiếu niên.
Càng như muốn khoét sâu vào nỗi đau mà cả xã hội đang trải qua.
Nếu mà là một người phụ huynh có con là fan của Sơn Tùng M-TP.
Thì có lẽ là tôi cũng không ủng hộ việc này.
Chúng ta cứ tưởng tượng rằng là có thể một MV mang tính nghệ thuật rất là cao.
Nhưng người xem lại không lan truyền tính nghệ thuật.
Mà lại lan truyền những cái thông tin nó có ảnh hưởng tiêu cực như vậy.
Thì rõ ràng là cái mục đích của người sản xuất, của tác giả.
Đã rất xa so với cái ảnh hưởng của nó trong xã hội.
Thưa quý vị, những sản phẩm giải trí hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến tâm lý, hành vi và lối sống của giới trẻ.
Đặc biệt là những nghệ sĩ có lượng người hâm mộ lớn thì sự tác động còn có thể lớn hơn rất nhiều.
Công tác quản lý kiểm duyệt sản phẩm nghệ thuật đang đặt ra những vấn đề gì?
Cũng như cần có những giải pháp nào, tổng thể như thế nào?
Biên tập viên Thu Hương đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư, Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Chuyên gia tâm lý học, Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước hết xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Sau khi mà bị dư luận phản đối cũng như là cơ quan chức năng tuýt còi.
Thì ca sĩ Sơn Tùng M-TP cũng đã lên tiếng xin lỗi.
Và cũng đã tuyên bố là sẽ ngừng phát hành MV ca nhạc vừa rồi.
Vậy thì dưới góc độ của mình, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam.
Có thể phân tích cụ thể hơn về những hệ lụy hiện hữu có thể nhìn thấy.
Cũng như là những nguy cơ tiềm ẩn có thể xảy ra.
Nếu như mà chúng ta không có sự quản lý giám sát chặt chẽ được không ạ?
Nghệ sĩ, đặc biệt là những nghệ sĩ thần tượng.
Thì chúng ta nhìn thấy có khi là chỉ một câu nói thì cũng tạo thành một cái trend.
Chỉ một cái phong cách ăn mặc thôi nó cũng tạo thành một cái trend.
Thế bây giờ nếu mà ví dụ như nhân vật thần tượng đấy lại hóa thân vào những cái gọi là.
Gọi là có những cái hành động mà nó lại không đẹp.
Rồi là có những cái tư tưởng nó không đẹp.
Thì nhiều khi đối với cả những cái bạn trẻ.
Khi mà các bạn chưa có năng lực tư duy phản biện.
Và coi như là không có suy nghĩ gì cả.
Thấy rằng đấy, người ta làm như thế.
Thần tượng của mình cũng nghĩ như thế.
Cũng có cái quan điểm như vậy.
Họ không phân biệt được đâu là cái cuộc sống thực.
Và đâu nó là nghệ thuật hư cấu được ở trên phim đâu.
Và nếu mà ví dụ như càng là thần tượng.
Lại nói lên được những cái vấn đề gì đấy.
Mà nó sâu hơn vào cái tâm trạng của những cái cá nhân đấy.
Thì có thể là một cái hành động rất vô tình.
Của một nhân vật đóng trên phim do thần tượng đóng thôi.
những cái ý tưởng rất tiêu cực của các bạn
Cho nên là ngay kể cả là khi mà làm việc.
Tạo ra những cái sản phẩm.
Thì thực ra là cảm xúc nó là cái quan trọng.
Của người nghệ sĩ, nhưng mà đằng sau đấy.
Chúng ta cũng cần phải có những cái trách nhiệm xã hội.
Vâng, vậy thì câu chuyện này đã cho thấy những vấn đề gì?
Đang bộc lộ trong công tác quản lý kiểm duyệt.
Các sản phẩm văn hóa giải trí nghệ thuật.
Trước khi được phát hành, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam?
Chúng ta nhìn thấy là rõ ràng.
Thì chính bản thân chúng ta.
Cũng phải đối diện với những cái tình huống.
Mà nó thực tế mà nó gọi là.
Luật có thể là nó chưa.
Theo kịp được cái sự biến đổi của thực tế.
Khi mà chúng ta đối diện với cái môi trường mạng.
Từ trước đến nay nó làm gì có cái kinh nghiệm.
Trải nghiệm như vậy đâu, chúng ta chỉ học được từ.
Bạn bè quốc tế thôi.
Thế nhưng mà chúng ta Việt Nam thì phải có những cái.
Chuẩn mực riêng của Việt Nam, muốn xây dựng.
Được cái con người Việt Nam có giá trị hay có bản sắc văn hóa.
Thì chúng ta phải có những cái quy định riêng.
Và cái môi trường mạng nó đang tác động.
Một cách là quá lớn đến những người trẻ.
Thì chúng ta cần phải có.
Đưa ra những cái chính sách.
Mà nó nhanh hơn hoặc là nó mạnh hơn, nó phù hợp hơn.
Đối với cả những cái tác phẩm mà nghệ thuật mà.
Mà được gọi là nghệ sĩ tự phát hành.
Ở trên mạng đấy.
Hiện thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tp hcm.
Đã có thư mời ông Nguyễn Thanh Tùng.
Tức Sơn Tùng MTP.
Đến làm việc, cung cấp thông tin liên quan.
Đến MV ca nhạc này.
Cục Nghệ thuật biểu diễn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã có văn bản gửi thanh tra.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Về việc xử lý tổ chức cá nhân lưu hành.
Bản ghi âm, ghi hình, ca khúc.
There is no white tone trên môi trường mạng.
Nhiều ý kiến khi chia sẻ.
Đề nghị các cơ quan chức năng.
Cần mạnh tay xử lý nghiêm xung quanh vụ việc này.
Làm trường hợp điểm.
Để sau này không còn xuất hiện.
Những sản phẩm tương tự.
Tạm dừng lưu hành.
Trên nền tảng YouTube Việt Nam.
Mời những người có liên quan lên làm việc.
Cơ quan chức năng như Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đang thể hiện sự quyết liệt trong xử lý vụ việc.
Nhưng điều mà các chuyên gia cũng như người dân mong muốn.
Đó là cần có chế tài mạnh hơn.
Để nghệ sĩ cần ý thức rõ.
Trách nhiệm của mình với công chúng.
Thay vì cho ra những sản phẩm.
Có nội dung phản cảm được cho là hot trend.
Và câu like, câu view.
Mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe những phân tích.
Từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Xung quanh câu chuyện này.
Vâng, dư luận đang bày tỏ.
Hết sức là lo ngại về tính tiêu cực.
Có thể ảnh hưởng từ MV này.
Và trong thực tế thì chúng ta cũng có thể thấy.
Là không khó để có thể tìm được.
Những cái sản phẩm ca khúc với hình ảnh từ ngữ.
Mà mang tính chất tiêu cực.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Để giải quyết được vấn đề này.
Thì cần phải có những cơ chế chính sách.
Và giải pháp tổng thể như thế nào?
Tập trung vào ba nhóm.
Nhóm thứ nhất là phải giáo dục và nâng cao năng lực, năng lực số.
Cho cả cái thế giới trẻ.
Để khi mà các bạn có tiếp cận với những cái nội dung đấy.
Thì bạn có cái năng lực tư duy phản biện.
Để mà phân biệt được đâu là thật.
Hoặc đâu là không thật.
Và phải có một cái cách nhìn nhận của mình.
Đánh giá của mình với những cái chất liệu tiêu cực đó.
Thứ hai nữa là phải có thêm.
Những cái cơ chế mà kiểm soát.
Kể cả là bằng AI hoặc là những cơ quan kiểm soát.
Để thường xuyên là thanh lọc những cái nội dung.
Mà không phù hợp ở trên mạng.
Thậm chí là YouTube họ cũng có.
Một cái đội ngũ họ làm như vậy đấy.
Thế nhưng mà cái tiền mà trả cho cái đội ngũ đấy là cực kỳ cao.
Tại vì sao?
Tại vì suốt ngày tiếp cận với cả những cái nội dung mà tiêu cực như vậy.
Dẫn đến là họ bị tổn.
tổn thương sức khỏe tinh thần
Chính những cái người mà làm cái nghề đấy.
Cũng còn phải nhận.
Cái khoản đền bù độc hại là như vậy.
Còn cái thứ ba nữa là gì?
Chúng ta cần phải quản lý.
Cái hoạt động sáng tạo nội dung trên internet.
Một cách là chặt chẽ hơn.
Và phải có những cơ chế tiền kiểm.
Cho những cái đối tượng nào đấy.
Là nổi tiếng.
Và những người mà có ảnh hưởng xã hội.
Đấy, rồi bây giờ bản thân là.
Cũng đã có những cái nguyên tắc ứng xử.
Dành cho nghệ sĩ rồi.
Thì bây giờ.
Cái tổ chức.
Mà gọi là hiệp hội của những cái nghệ sĩ đấy.
Thì cũng cần phải có những cái hoạt động khác.
Để mà ví dụ như là nâng cao lên.
Chất lượng nghệ thuật của cái tác phẩm.
Và cũng phải giúp cho mỗi người nghệ sĩ.
Ý thức được về cái trách nhiệm xã hội của họ.
Trong cái việc mà tạo ra những cái sản phẩm.
Vừa mang lại cái sự hấp dẫn.
Cho cộng đồng.
Nhưng mà nó phải mang hàm ẩn.
Trong đấy những cái giá trị nhân văn và tích cực.
Vậy còn đối với công chúng và nghệ sĩ.
Thì qua câu chuyện này.
Mỗi đối tượng, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Cũng cần phải rút ra cho mình.
Những cái bài học kinh nghiệm như thế nào?
Chúng ta nhìn thấy được rằng là có những cái.
Thì hệ lụy nó là lâu dài.
Nó không thể nào mà ngay và luôn để chúng ta nhận ra được.
Ví dụ như là những cái vụ việc.
Mà ví dụ như thể hiện về mặt quan điểm.
Hay là ý tưởng tự sát này nó không phải là.
Xem xong cái đi tự sát luôn, mà thậm chí.
Nó phải kéo dài qua một đoạn thời gian.
Thậm chí là 1, 2 năm.
Nhưng mà nó đã gieo vào trong đầu.
Của những người trẻ như vậy rồi.
Và vì vậy cho nên là thứ nhất là chúng ta cũng.
Công chúng thứ nhất là cũng cần phải nâng cao được.
Cái nhận thức của mình.
Liên quan đến những cái mối nguy.
Ở trên không gian mạng.
Những cái cách thức để mà chúng ta bảo vệ được bản thân.
Ở trên cái không gian mạng.
Và sau đó thì là cũng cần phải nâng cao được.
Cái nhận thức cũng như là cái kỹ năng, năng lực số.
Cho chính con em của mình.
Để bảo vệ chính con em của mình khi mà.
Những đứa trẻ đấy tham gia hoạt động.
Và sinh sống, làm việc ở trên cái môi trường mạng.
Vâng, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam.
đã tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Và đã có những phân tích hết sức là xác đáng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Lan tỏa những điều tốt đẹp từ cuộc sống.
Đó là điều được công chúng mong muốn.
Được nhìn thấy thông qua những tác phẩm nghệ thuật.
Của những nghệ sĩ.
Còn về phía nghệ sĩ thì họ có quyền sáng tạo.
Tuy nhiên, nếu như sự sáng tạo vượt ra khỏi văn hóa.
Và mang đến những ảnh hưởng tiêu cực.
Thì cần phải ngăn chặn.
Bởi nó có thể dẫn tới những tác động tiêu cực đến công chúng.
Có như vậy thì Việt Nam mới thực sự.
Xây dựng được một nền văn hóa lành mạnh.
Vấn đề và chính sách xin được tạm dừng tại đây.
Có thể nộp phạt nguội vi phạm giao thông.
Tại nơi cư trú.
Sửa đổi quy định về tiêu chuẩn người biên soạn.
Sách giáo khoa.
Và sửa đổi quy định thời gian tối đa.
Hoàn thành học trung cấp, cao đẳng.
Là một số quy định mới có hiệu lực trong tháng 5 này.
Thông tư 15/2022 của Bộ Công an.
Chính thức có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5.
Theo đó, người vi phạm giao thông.
Không cần quay lại nơi vi phạm.
Để giải quyết phạt nguội.
Mà kết quả sẽ được gửi về địa phương.
Nơi người vi phạm cư trú để xử phạt.
Theo quy định mới của Bộ Công an.
Thời hạn xử phạt nguội tăng lên 10 ngày.
thay vì 5 ngày như hiện tại.
Trường hợp vi phạm nhưng không dừng được phương tiện giao thông.
Người có thẩm quyền sẽ xử phạt.
Trong thời hạn 10 ngày.
Kết quả phạt nguội cũng được gửi đến cơ quan công an.
Nơi người vi phạm cư trú để giải quyết.
Từ ngày 5 tháng.
Năm, người biên soạn sách giáo khoa.
Phải đáp ứng các tiêu chuẩn sau.
Có trình độ được đào tạo từ đại học trở lên.
Theo chuyên ngành phù hợp với môn học.
Hoạt động giáo dục có sách giáo khoa được biên soạn.
Am hiểu về khoa học giáo dục.
Có ít nhất 3 năm trực tiếp giảng dạy.
Hoặc nghiên cứu về chuyên môn phù hợp với môn học.
Hoạt động giáo dục có sách giáo khoa được biên soạn.
Là công dân Việt Nam.
Có phẩm chất đạo đức tư tưởng tốt.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 5.

04/2022 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban hành ngày 30 tháng 3 năm 2022.
Quy định về tổ chức đào tạo.
Trình độ trung cấp, trình độ cao đẳng.
Theo niên chế hoặc theo tín chỉ.
Theo đó, thời gian tối đa.
Để người học hoàn thành chương trình đào tạo.
Trình độ trung cấp cao đẳng sẽ do.
Hiệu trưởng quyết định nhưng phải đảm bảo.
Không vượt quá 1,5 lần.
Thời gian đào tạo đối với chương trình.
Từ 2 đến 3 năm học.
Không vượt quá hai lần thời gian đào tạo.
Đối với chương trình từ 1 đến dưới 2 năm học.
Như vậy, thời gian học trung cấp cao đẳng.
Tối đa đến 4 năm rưỡi.
Đối với các chương trình đào tạo 3 năm.
Mời quý vị tiếp tục điểm qua.
Một số nội dung nổi bật được đăng tải.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Về tín dụng đối với cơ sở giáo dục mầm non.
Tiểu học ngoài công lập bị ảnh hưởng.
Bởi dịch Covid 19 đã kịp thời tháo gỡ.
Những khó khăn của hệ thống giáo dục mầm non tư thục.
Tuy nhiên, để có thể tiếp tục vận hành và.
Duy trì được hoạt động như trước đây.
Thì các cơ sở này vẫn cần thêm nhiều chính sách hỗ trợ.
Phản ánh vấn đề này, báo Lao động có bài viết.
Với nhan đề thêm chính sách để hồi sinh.
Cơ sở mầm non tư thục.
Hiện mức vốn cho vay tối đa là 80 triệu đồng.
Đối với cơ sở giáo dục mầm non độc lập.
Tối đa 200 triệu đồng đối với trường mầm non dân lập.
Tư Thục, tiểu học Tư Thục.
Thời gian vay vốn là 36 tháng.
Với mức lãi suất là 3,3% một năm.
Bên cạnh việc được vay vốn lãi suất ưu đãi.
Nhiều chủ cơ sở mầm non tư thục.
Cũng mong mỏi được hỗ trợ giãn nợ và khoanh nợ.
Điều này sẽ giúp các chủ trường tập trung nguồn vốn.
Để hồi phục kinh tế, gây dựng.
Và vận hành lại các cơ sở.
Ngoài ra, cần có những chính sách hỗ trợ.
Nhằm duy trì công việc, tránh bỏ việc.
Đối với cán bộ quản lý, giáo viên.
Và nhân viên mầm non tư thục.
Nhìn lại hoạt động du lịch trong kỳ nghỉ lễ.
Mươi tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Báo Thanh Niên nhận định đây là tín hiệu vui.
Đối với nền kinh tế Việt Nam.
Nhiều điểm du lịch trên cả nước đã đông kín người.
Các cơ sở lưu trú resort có quy mô.
Đều hết phòng.
Du lịch Việt Nam đã hồi sinh, không còn chút dấu vết nào.
Của những đêm dài Covid.
Chuyên gia kinh tế Trần Du Lịch cho rằng.
Chủ trương phục hồi mở cửa du lịch Việt Nam vừa qua.
Là đúng hướng.
Du lịch phục hồi sẽ góp phần tích cực để thúc đẩy.
Kinh tế cả nước phát triển như mục tiêu chính phủ đã đề ra.
Kinh tế sẽ dần khởi sắc.
Đời sống người dân dần được ổn định.
Từ đó Việt Nam có thể là xử lý được.
Nguy cơ lạm phát và đạt được mục tiêu.
Về tăng trưởng kinh tế.
Tính đến ngày 25 tháng 4, tín dụng đã tăng.
Đây là mức tăng cao hơn gấp 2 lần.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Nhu cầu tín dụng rất lớn của nền kinh tế.
Đặt ra bài toán đối với ngân hàng nhà nước.
Về việc điều hành chính sách tiền tệ.
Tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, thành viên Hội đồng.
Tư vấn chính sách tài chính tiền tệ quốc gia dự báo.
Mặt bằng lãi suất huy động năm nay.
Nhích lên nhưng lãi suất cho vay sẽ không tăng đột ngột.
Do ngân hàng nhà nước kiểm soát chặt cung tiền.
Và khi đã kiểm soát được cung tiền.
Lạm phát chi phí đẩy cũng được kiềm chế nhanh.
Thì lãi suất khó bị đẩy lên quá cao.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh các kênh đầu tư.
Đang phải đối mặt với nhiều bất ổn và rủi ro.
Như hiện nay, dòng tiền có thể quay trở lại.
Với kênh ngân hàng như một nơi trú ẩn an toàn.
Đồng thời nhu cầu vay vốn.
Ở những kênh đầu tư này cũng có thể suy giảm.
Khiến các ngân hàng có thể giảm bớt áp lực thanh khoản.
Và tạo điều kiện để giữ lãi suất huy động được ổn định.
Theo chương trình phát triển vật liệu xây không nung.
Tại Việt Nam thì việc sản xuất và sử dụng.
Vật liệu xây dựng không nung.
Thay thế một phần gạch đất sét nung.
Sẽ đạt tỷ lệ từ 40 cho đến 45.
Vào năm 2030.
Tuy nhiên, đây là mục tiêu không dễ đạt được.
Khi hiện tại vật liệu không nung.
Vẫn còn nhiều khó khăn cả ở khâu sản xuất và tiêu thụ.
Theo các chuyên gia, có nhiều nguyên nhân.
Khiến cho vật liệu không nung.
Có xu hướng sụt giảm sản lượng.
Đầu tiên đó là đa số người dân vẫn chưa có thói quen.
Sử dụng vật liệu không nung.
Sản phẩm này lại không có tính cạnh tranh kinh tế.
So với các loại vật liệu nung.
Mặt khác, chất lượng sản phẩm chưa được đảm bảo.
Do ở nhiều địa phương, các cơ sở sản xuất còn nhỏ lẻ.
Các cơ quan quản lý khó kiểm soát.
Ngoài ra, hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Định mức kinh tế kỹ thuật liên quan đến vật liệu không nung vẫn.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại.
Những nội dung đáng chú ý đã phát sóng.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Ngày 3 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận.
Ca tử vong do Covid-19 sau gần một năm.
Đây cũng là ngày số ca mắc mới.
Giảm mạnh nhất kể từ nhiều tháng qua.
hai bảy trăm linh chín ca mắc covid mười chín
Là con số ghi nhận.
Trong ngày 3 tháng 5.
Giảm 413 ca.
So với ngày trước đó.
Một MV của ca sĩ Sơn Tùng MTP.
Vừa ra mắt được vài giờ.
Ngay lập tức đã nhận được những phản hồi.
Tiêu cực từ khán giả.
Nội dung MV được cho là chứa những hình ảnh.
Cổ suý cho bạo lực, tự sát.
Ảnh hưởng không tốt đến giới trẻ.
Cơ quan chức năng cho biết.
Đang phối hợp xử lý vụ việc.
Theo hướng tạm dừng phát hành MV.
Từ vụ việc trên, các chuyên gia và khán giả.
Đều mong muốn cần có chế tài mạnh hơn.
Để nghệ sĩ cần.
Ý thức rõ trách nhiệm của mình với công chúng.
Thay vì cho ra đời những sản phẩm.
Có nội dung phản cảm được cho là hot trend.
Hay là câu like, câu view.